Một vụ cướp đã xảy ra tại chi nhánh ngân hàng Việt Á ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Công an quận Bình Thạnh cho biết đang tiến hành điều tra vụ cướp.
Thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ trưa nay, một đối tượng đi xe máy bịt kín mặt.
xông vào phòng giao dịch Bà Chiểu thuộc Ngân hàng Việt Á trên đường Đinh Tiên Hoàng, phường 3, quận Bình Thạnh.
Sau đó, đối tượng này dùng hơi cay xịt vào bảo vệ, dùng một vật nghi là súng khống chế nhân viên ngân hàng.
Yêu cầu đưa tiền và nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Camera an ninh đã ghi nhận hành vi của đối tượng này.
Hiện Công an quận Bình Thạnh phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan điều tra vụ việc.